Tòa án quân sự quân chủng Hải quân vừa ấn định thời gian xét xử cựu Thứ trưởng Nguyễn Văn Hiến cùng 7 bị can.
Trong vụ án liên quan tới sai phạm tại khu đất vàng ở đường Tôn Đức Thắng, quận 1, tp Hcm.
Vụ án sẽ được xét xử vào ngày 18 tháng 5 tại phòng xử án quân sự thủ đô Hà Nội.
Trong vụ án, cựu Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Nguyễn Văn Hiến là bị can duy nhất bị xét xử tội danh.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bảy bị can khác trong vụ án có sai phạm liên quan ba khu đất vàng trên đường Tôn Đức Thắng, quận 1, tp hcm.
Dẫn đến Quân chủng Hải quân mất quyền quản lý, sử dụng ba khu đất trong thời gian 49 năm.
Gây thất thoát cho ngân sách nhà nước là 939 tỷ đồng.